Ngày 18 tháng 1 tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng Việt Nam long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Lào, 20 tháng 1 năm 1949.
Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Thong Sa Vản Phong Vi Hẳn, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đến dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm.
Tại lễ kỷ niệm, Thượng tướng Phan Văn Giang nhấn mạnh, một trong những biểu tượng cao đẹp sáng ngời của quan hệ đoàn kết đặc biệt Liên minh chiến đấu Việt Nam Lào.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ là tuyến đường chiến lược Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh huyền thoại.
Sự nghiệp đoàn kết, liên minh chiến đấu giữa quân đội hai nước Việt Nam Lào đã giành thắng lợi rất vẻ vang.
Khẳng định luận điểm của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Không chỉ đúng trong phạm vi một quốc gia, dân tộc, mà còn là chân lý trong quan hệ quốc tế.
Đại sứ Lào tại Việt Nam Thong Sa Văn Phong Vi Hẳn bày tỏ sự vui mừng, hân hạnh được tham dự buổi lễ kỷ niệm 70 năm.
Ngày thành lập Quân đội Nhân dân Lào do Bộ Quốc phòng Việt Nam tổ chức tại Hà Nội.
Đại sứ khẳng định sự kiện này thể hiện sinh động về tình cảm và mối quan hệ thân thiết, gắn bó.
Truyền thống tốt đẹp của tình đoàn kết đặc biệt mà cán bộ chiến sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Dành cho quân đội và nhân dân Lào.
Đại sứ nhấn mạnh, nhân dân Lào không bao giờ quên trên mảnh đất thiêng liêng của đất nước Lào.
Đã thấm bao giọt mồ hôi, sương máu của các cán bộ chiến sĩ bộ đội tình nguyện Việt Nam.
Chan hòa với mồ hôi sương máu của cán bộ, chiến sĩ quân đội nhân dân Lào.
Xây đắp nên mối quan hệ đoàn kết giữa hai nước, hai dân tộc Việt Nam Lào.
Trở thành mối quan hệ thủy chung, trong sáng, đặc biệt và hiếm có trong quan hệ quốc tế.
Trở thành động lực của mọi thắng lợi, là tài sản quý giá cho con cháu hai nước.
Tiếp tục giữ gìn, phát huy mãi vững bền.